Vì trong khoảng thời gian này, lá đã đủ độ già, tốt nhất để sử dụng làm thuốc.
Có truyền thống lâu đời trong bảo tồn những bài thuốc dân gian, lại hiểu rõ những công dụng của lá sen.
Dù chỉ mới bắt đầu mùa sen, bà Thọ đã nhanh chóng tích trữ lá sen để làm thuốc trong gia đình.
Xưa đến giờ dùng lá sen này rất nhiều, vào quê tôi rất nhiều nhưng mà mùa đông không có.
Cho nên là mùa hè mới có. Thế thì mùa hè tôi là cố gắng thu hoạch để dự trữ để trên mùa đông dùng và dùng cả năm cho tất cả mọi người.
Gia đình nhà tôi có cái tích trữ cái lá sen để làm một cái vị thuốc trong gia đình.
Mỗi chiếc lá sen nhờ biết đến công dụng và lợi ích.
Từ cỏ cây thông thường trên đồng ruộng được cất giữ như thuốc.

Trong lá sen giàu flavonoid, đây là một chất có tác dụng giúp phòng ngừa và chữa trị béo phì.
Phòng trị cao huyết áp, cao mỡ máu, xơ vữa động mạch, bệnh mạch vành tim và viêm túi mật.
Cùng với đó, trong lá sen cũng chứa nhiều khoáng chất tốt cho cơ thể như diệp lục, chất xơ, kali.
Có thể nói đây là một vị thuốc mùa hè mà.
Thiên nhiên ưu đãi cho con người đã ngàn đời nay.
Và thật tiếc nếu chúng ta bỏ qua nó.
Lá sen được sử dụng làm dược liệu là lá sen khô.
Tuy nhiên phải được phơi tồn tính.
Phơi tổn tính tức là việc phơi thuốc trong bóng râm.
Thuốc được phơi khô bởi gió và lượng nhiệt vừa đủ.
Để vẫn giữ.
Được các tinh chất và không bị nhiệt độ cao của ánh nắng mặt trời làm biến đổi các chất có trong thuốc.
Lá sen cũng vậy.
Lá sen phơi trực tiếp dưới nắng sẽ không có hiệu quả do các thành phần có trong đó bị thay đổi bởi nhiệt độ quá cao.
Muốn sử dụng lá sen tại nhà nên phơi cả tàu lá lên cao.
Tại những nơi có gió, tránh ánh nắng mặt trời.
Chế biến cái lá sen này.
Thì chúng ta lưu ý là thế này này.
Nếu như là chúng ta mà dùng cái phương pháp để chúng ta phơi.
Thì tự nhiên nó sẽ mất đi một số cái dược chất quan trọng ở trong đó.
Cho nên người ta phải làm cái việc tức là phơi tồn tính.
Tức là phơi nhưng mà làm thế nào phải giữ được cái chất của cái lá sen.
Cùng với nhiều thành phần khác của cây.

Một vị thuốc lá nhiều công dụng, đặc biệt là điều trị mỡ máu, cao huyết áp.
Như vậy, để sử dụng hiệu quả và an toàn nên lưu ý.
Nếu sử dụng lá sen làm trà uống hàng ngày.
Lá phải được phơi tồn tính trong bóng râm để có hiệu quả.
Nên kết hợp lá sen với các vị thuốc khác để có hiệu quả tốt nhất.
Không sử dụng lá sen nếu mắc chứng huyết áp thấp.
Nam dược trị nam nhân là câu nói nổi tiếng của ông tổ nghề thuốc nam danh y Tuệ Tĩnh.
Và suốt hàng ngàn năm qua, đó vẫn là chân lý in dấu trong nhiều thời đại.
Hiểu đúng về các loại cây quanh ta thì không chỉ có sen.
Mà loại cây nào cũng là vị thuốc quý.
Là món quà vô giá từ thiên nhiên cần được trân trọng và giữ gìn.